Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Hà Văn Tần.
Sinh năm 1973, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Quan Hóa và Tào Ngọc Mão.
Sinh năm 1967, nguyên trưởng phòng tổ chức hành chính của bệnh viện nói trên về hành vi nhận hối lộ.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra, từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Lợi dụng việc thi tuyển công chức, viên chức, Hà Văn Tần và Tào Ngọc Mão khi đó đang giữ chức vụ giám đốc.
Và trưởng phòng tổ chức hành chính Bệnh viện Đa khoa Quan Hóa đã câu kết với nhau nhận 425 triệu của nhiều lao động hợp đồng.
Để tìm cách giải quyết cho họ trúng tuyển.
Căn cứ vào các tài liệu đã thu thập, Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra các quyết định tố tụng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội.
Đối với Hà Văn Tần và Tào Ngọc Mão về hành vi nhận hối lộ và các cá nhân khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.